vận chuyển vắc xin nhanh nhất tới cái điểm tiêm chủ và đối với công việc vận chuyển vắc xin và kho

quân khu cũng như là nhờ bộ quốc phòng sẽ vận chuyển vắc xin đến điểm tiêm chủ nhóm thứ hai nữa

chức vận cho tất cả các tuyến để mà có thể nhanh chóng sử dụng vắc xin khi mà chúng ta có vắc xin

nhiều và nhân lực cho nên là bên cạnh các hệ thống tiêm chủ sẵn có thì cần phải huy động lực lớn nhân

Dân y, rồi quân y, y tế của các cấp các ngành và không những y tế nhà nước mà còn cả y tế tư nhân. Có thể nói là đến thời điểm.
Này thì người dân đang rất mong chờ để có vaccine COVID-19 để được tiêm phòng. Vậy với vai trò là.
Đơn vị tiêm chủng trên toàn quốc thì Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương đang có cái nhiệm vụ như thế.
Nào trong cái việc phối hợp với các ban ngành, các đơn vị địa phương để thực hiện cái công tác tập huấn?
Để tiến tới là tiêm chủng an toàn cho tất cả người dân ạ? Công tác tập huấn triển khai tiêm vaccine phòng.
Covid 19 là một trong những hoạt động bắt buộc trước khi chúng ta triển khai tiêm, bởi vì vaccine covid này là.
Những vaccine mới. Thế và Viện Vệ sinh Trung ương chương trình tiêm chủng mở rộng là cái.
Đơn vị được Bộ Y tế giao cho cái việc biên soạn các cái tài liệu hướng dẫn chuyên môn, đồng thời.
Tiến hành tổ chức tập huấn cho các cán bộ y tế của các tuyến. Và ngay trong buổi sáng ngày hôm qua thì Bộ Y.
Tế cũng đã tổ chức tập huấn cho hơn 700 điểm cầu từ tất cả các tuyến, từ tuyến tỉnh, tuyến huyện.
Cho đến tuyến xã. Về ba cái loại vaccine phòng Covid-19 mới được sử dụng ở Việt Nam là Pfizer, Moderna và.
Sinopharm. Thế và trong thời gian tới thì chúng tôi sẽ tiếp tục cập nhật các cái thông tin mới liên.
Quan đến vaccine nếu có, cũng như là xây dựng các tài liệu hướng dẫn đối với các vaccine mới nếu.
Chúng ta tiếp tục đưa về Việt Nam sử dụng. Việc bao phủ vaccine thì sẽ được lựa chọn địa bàn cũng.
Như là các đối tượng tiêm chủng ra sao thưa ông? Hiện nay thì có thể nói là chúng ta đang ưu tiên.
Đầu tiên đó là cho những cái tỉnh thành phố mà đang có dịch. Trước đây thì chúng ta tập trung.
Cho hai tỉnh Bắc Ninh, Bắc Giang. Và hiện nay thì là đang tập trung toàn lực cho thành phố Hồ Chí Minh.
Thì có thể nói là toàn bộ các cái nguồn lực cũng như vaccine thì đang được ưu tiên cho những đơn vị.
Có dịch đó là cái tiêu chí đầu tiên. Thế và ngay bản thân trong các cái tỉnh có dịch thì chúng ta.
Cũng ưu tiên cho những cái địa bàn mà có cái dịch xảy ra, bởi vì dịch xảy ra không phải là tất.
Cả các điểm mà có thể tập trung ở một vài điểm. Và các cái tỉnh mà có các cái cụm khu công nghiệp.
Có nhiều nhà máy sản xuất, có đông dân cư và công nhân. Bởi vì chúng ta cũng biết là nếu mà các.
Hoạt động sản xuất bị đình trệ thì nó sẽ ảnh hưởng rất lớn đến các công nhân cũng như là đến doanh.
Nghiệp và qua đó sẽ ảnh hưởng đến sự phát triển kinh tế của đất nước. Thế và một cái yếu tố thứ.
Tư nữa, khi mà phân bổ vaccine chúng ta cũng phải cân nhắc đó là các cái tỉnh thành phố mà có.
Giáp ranh vùng biên giới, những thành phố lớn có những cái sân bay quốc tế.
Vì đây cũng là những cái địa phương mà có cái nguy cơ nhiễm bệnh rất lớn so với.
Những địa phương khác. Ngay từ khi phát động chiến dịch tiêm chủng quốc gia thì tất cả mọi công dân từ
Tuổi trở lên đều có thể đăng ký online qua cổng thông tin là sổ sức khỏe điện tử và cổng thông tin.
Tiêm chủng COVID-19. Vậy thì ông có thể cho biết là cái việc mà đăng ký online như thế này thì nó sẽ.
Có lợi thế như thế nào đối với người dân ạ? Bộ Y tế đã phối hợp với Bộ Thông tin và Truyền thông để.
Xây dựng các cái phần mềm ứng dụng các công nghệ thông tin, làm thế nào để người dân có thể thông.
Qua các ứng dụng mà công nghệ thông tin như là sổ sức khỏe điện tử. Qua cái đăng ký này thì nó có.
Mấy cái điểm lợi. Cái điểm lợi thứ nhất là người dân không cần phải đến các cơ sở y tế. Thế và cái.
Việc không cần đến như vậy thì tiết kiệm rất nhiều về cả nguồn lực, rồi người dân không phải đến.
Không phải tập trung đông người cũng hạn chế được cái nguy cơ lây nhiễm bệnh. Thế và cái lợi thứ hai.
Hai nữa là về góc độ các nhà quản lý y tế thì chúng tôi sẽ biết được là có bao nhiêu đối tượng để có.
Thể lập được kế hoạch tiêm chủng cho nó phù hợp, cũng để tránh các cái trường hợp mà tập trung.
Quá đông người. Thế và một cái lợi thứ ba nữa đó là qua các cái kênh thông tin này thì chúng ta có.
Thể thông báo các thông tin cần thiết liên quan đến công tác tiêm chủng cho các đối tượng.
Người dân cùng biết, cùng tham gia, cùng giám sát. Thế và một cái phần thứ tư nữa đó là cái.
Phần mềm này cũng giúp người dân có thể khai báo các thông tin sau khi tiêm chủng như là các.
Cái phản ứng sau tiêm, sử dụng sổ sức khỏe điện tử hay là chúng ta dùng cái cổng thông tin điện tử.
Hệ thống online thì sẽ giúp lưu trữ các cái thông tin cá nhân của người được tiêm chủng trên đó.
Và tất cả các thông tin được lưu trên đó thì chúng ta sau này có thể cũng là một cái hình thức mà chúng ta.
Gọi là cái hộ chiếu vaccine.
Trên cơ sở đó thì chúng ta khi mà chúng ta đi ra nước ngoài hay là chúng ta có công việc gì đó mà cần phải chứng minh là đã được tiêm vaccine thì chúng ta cũng có thể sử dụng được.
Ngành y tế thì sẽ có những cái phương án cũng như là kịch bản ra sao để mà giám sát chất lượng vaccine cũng như là đảm bảo cái công tác tiêm chủng an toàn cho người dân ạ?
Đối với công tác an toàn tiêm chủng thì Bộ Y tế luôn đặt lên hàng đầu.
Thế và trong thời gian qua thì Bộ Y tế cũng đã có rất nhiều các cái văn bản, rất nhiều các cái chỉ đạo để làm thế nào chúng ta thực hiện tiêm chủng nhưng mà vẫn phải đảm bảo an toàn.
An toàn tiêm chủng luôn được đặt lên hàng đầu và Bộ Y tế cũng đưa ra nguyên tắc là an toàn đến đâu thì tiêm chủng đến đâu thì an toàn đến đó.
Thế và để mà thực hiện cái việc đảm bảo an toàn tiêm chủng, Bộ Y tế cũng đã thành lập hai cái tiểu ban.
Thứ nhất là cái tiểu ban về giám sát chất lượng vaccine thì có trách nhiệm là giám sát toàn bộ cái quá trình mà chúng ta từ khâu tiếp nhận, bảo quản, vận chuyển vaccine ở các tuyến.
Và một cái tiểu ban thứ hai nữa đó là tiểu ban về an toàn tiêm chủng.
Và tiểu ban này thì có cái trách nhiệm trong cái việc mà giám sát, kiểm tra về cái việc sử dụng vaccine đảm bảo an toàn tiêm chủng. Thì trong.
Tất cả các khâu như vậy thì Bộ Y tế đã có các cái tiểu ban để có thể là chỉ đạo công việc làm thế nào để khi vaccine về thì chúng ta có thể chuyển nhanh nhất tới các điểm tiêm chủng.
Và khi vaccine chuyển đến cơ thể tiêm chủng thì cũng triển khai nhanh nhất tới người dân để người dân sớm được bảo vệ phòng bệnh.
Một lần nữa xin cảm ơn tiến sĩ Nguyễn Công Luật đã dành thời gian cho truyền hình Công an Nhân.